Thưa quý vị, Ban Thường vụ huyện ủy Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh vừa có quyết định thi hành kỷ luật đối với Phạm Văn Thường, công chức địa chính xây dựng xã Thanh Lân bằng hình thức khai trừ khỏi Đảng.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cô Tô đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Phạm Văn Thường về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin từ lãnh đạo huyện ủy Cô Tô, đối tượng Phạm Văn Thường trong quá trình là công chức địa chính thì đã có hành vi lợi dụng tín nhiệm nhận tiền của người dân.
Và hứa là sẽ lo lót giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho họ nhưng không thành, sau đó người dân đã có đơn trình báo sự việc.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ đã thu thập được vào ngày 9 tháng 11 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cô Tô đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Quyết định khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam thời hạn 3 tháng đối với Phạm Văn Thường về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.